Diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 đã khiến nhiều người dân tỏ ra lo lắng.
Lợi dụng tâm lý này, nhiều đối tượng đã tung tin đồn thất thiệt và giao bán hàng với giá cao hưởng tranh lệch.
Một trường hợp vừa bị công an tp Hà Nội tiến hành bắt giữ xử lý theo quy định của pháp luật.
Không cần hàng hóa, chỉ bằng đôi ba dòng giao bán nhiệt kế điện tử trên mạng với giá rẻ hơn thị trường.
Đỗ Thành Nam sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Nam Định, đã dễ dàng khiến nhiều người sập bẫy, chuyển hàng trăm triệu đồng cho đối tượng. Biết qua mạng xã hội rồi làm giá rồi gặp nhau trực tiếp để làm hợp đồng mua bán và chuyển tiền. Đến sáng hôm sau thì giá cái nhiệt kế nó lên cao quá, lên hơn 200.000 một cái. Thế bên đầu nguồn hàng ở bên Sài Gòn nên là người ta chủ động người ta không liên hệ và người ta cắt liên hệ với em. Thế là với lại cái số tiền mà bồi thường hợp đồng nó rơi vào tầm 30%, không đủ khả năng chi trả nên là không nghĩ được cách nào.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết, sau khi tìm được mối bán hàng, đối tượng huy động người góp vốn mua chung.
Nhiều người tin tưởng đã góp vốn hàng trăm triệu đồng cho Nam để đặt hàng.
Trước khi lừa đảo bán nhiệt kế điện tử, Nam cũng.
Qua sự việc này, người dân cũng nên tỉnh táo khi có ý định mua hàng qua mạng xã hội để tránh trở thành con mồi của những kẻ lừa đảo.